Tuyến đường quốc phòng nối liền các địa phương ven biển của tỉnh Quảng Trị được xây dựng cách đây hơn 10 năm.
Tới nay, tuyến đường này đã xuống cấp nghiêm trọng, nhiều điểm bị sói lở.
Tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông, nhất là trong mùa mưa bão.
Đây là cây cầu thôn 1 xã Triệu Lăng, huyện Triệu Phong, thuộc tuyến đường quốc phòng ven biển.
Nối liền hai huyện Triệu Phong và Hải Lăng của tỉnh Quảng Trị.
Qua các đợt thiên tai, cây cầu đang bị sạt chân mố phía nam nghiêm trọng.
Khi đi qua con đường này thì thấy là rất là nguy hiểm.
Vì đặc biệt là vào buổi tối có nhiều xe là không thấy đường.
Nên là đi qua sẽ có nhiều nguy hiểm đến tính mạng con người.
Cây cầu thôn 1 này vào mùa mưa bão năm 2017 đã bị xói lở mố chân cầu phía Bắc.
Mùa mưa bão năm nay tiếp tục bị xói lở mố chân cầu phía Nam và hiện đang có nguy cơ hỏng chân mố cầu.
Để đảm bảo giao thông thông suốt, giúp cho bà con Triều Lăng.
Cũng nói riêng cũng như là các.
Cái hộ tham gia giao thông trên đường này.
Thì đề nghị các cấp các ngành sớm quan tâm khắc phục để đảm bảo giao thông cho bà con.
Tuyến đường quốc phòng ven biển tỉnh Quảng Trị đi qua địa bàn 4 huyện Triệu Phong, Hải Lăng, Gio Linh và Vĩnh Linh.
Hiện có rất nhiều điểm sạt lở gây hư hỏng đường và cầu.
Nặng nhất là tuyến đường qua địa bàn các huyện Vĩnh Linh, Triệu Phong và huyện Hải Lăng.
Đối với các cái cầu cống là đang hư hỏng mà xe cơ giới không qua được.
Thì điều đầu tiên phải cắm cái biển báo, báo hiệu nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Đồng thời với cái nguồn vật liệu tại chỗ thì là khắc phục bằng những cái cầu tạm.
Chúng tôi cũng phải tiếp tục cân đối bố trí một số cái nguồn lực để đảm bảo cái việc khắc phục trước mắt.
Về lâu dài, chúng tôi cũng kiến nghị với cấp trên.
Cũng nên quan tâm tạo điều kiện để giúp cho huyện có những nguồn lực lớn hơn.
Để khắc phục những sự cố.
Để đảm bảo cho người dân đi lại, đảm bảo cái an toàn giao thông.
Với tình trạng sói lở như hiện nay, không chỉ làm cho việc lưu thông của người dân gặp khó khăn.
Mà nguy cơ tiềm ẩn về tai nạn giao thông đối với người dân là điều khó có thể tránh khỏi.
Những kiến nghị đề xuất đã được người dân và chính quyền địa phương nhiều lần phản ánh.
Đến các cơ quan chức năng, nhưng phương án gia cố, tu bổ tuyến đường này.
Cũng như những chiếc cầu yếu trên tuyến đường này vẫn chưa được triển khai.